Dù chưa bước vào mùa cao điểm của dịch nhưng sốt xuất huyết lại đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca mắc ghi nhận hàng tuần tăng nhanh và diễn ra ở hầu khắp các huyện thị trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước tại thời điểm này lúc nào cũng đông bệnh nhân sốt xuất huyết đang điều trị nội trú.
Theo đánh giá của bác sĩ, sốt xuất huyết đang ngày càng có những diễn biến phức tạp hơn, từ nguồn lây nhiễm cho đến phác đồ điều trị.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn còn chủ quan với loại bệnh này. Năm nay thì nó diễn biến nó nặng hơn các cái năm khác. Với lại tình trạng bây giờ ví dụ như nó kéo dài, như mọi năm thì nó chỉ vào các mùa thôi, nhưng bây giờ nó kéo dài cả quanh năm mà. Thứ hai nữa là đợt này.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tỉnh Bình Phước, tính đến cuối tháng 6 năm 2000.
Địa phương này đã ghi nhận trên 1.700 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 142% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tăng cao nhất là huyện Phú Riềng, tăng đến 316%.
Dữ liệu báo cáo về cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật chứ không phải là hàng tuần nữa. Và chính vì vậy chúng tôi phát hiện sớm các ổ dịch và tổ chức phòng chống tốt hơn. Cho đến từ đầu năm đến nay thì chúng tôi đã tổ chức là tập trung là xử lý là 112 ổ dịch sốt xuất huyết. Trước dịch sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh, ngành y tế tỉnh Bình Phước khuyến cáo người dân cần thực hiện tốt các biện pháp phòng tránh dịch.
Như ngủ màn, phun xịt thuốc diệt muỗi, vệ sinh các vật dụng chứa nước tồn đọng nhằm diệt loang quăng, bọ gậy để phòng tránh sốt xuất huyết.